Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tiếp nhận ủng hộ từ Đại sứ quán Hàn Quốc 100.000 đô la Mỹ, 30.000 chiếc khẩu trang.
Và 10 tỷ từ doanh nghiệp Xuân Trường, tỉnh Ninh Bình, 5 tỷ từ công ty Sipucha Hà Nội.
Cùng một số tập đoàn công ty khác.
Tiếp nhận ủng hộ, đồng chí Trần Thanh Mẫn cho biết những nghĩa cử cao đẹp của bạn bè quốc tế.
Cùng sự chung tay của các tập đoàn, công ty, doanh nghiệp đã và đang giúp Việt Nam.
Có thêm nhiều nguồn lực vượt qua khó khăn, quyết tâm chiến thắng dịch bệnh.
Cùng ngày, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng đã tiếp nhận tiền và hàng hóa ủng hộ.
Từ các công ty, tổ chức cá nhân trị giá lên đến trên 20 tỷ đồng.